Sau các vụ đánh bom tại Bangkok, chính phủ Thái Lan đã tích cực vào cuộc để điều tra thủ phạm và có các biện pháp để đảm bảo an ninh.
Nhưng nhiều du khách Việt Nam vẫn quyết định hủy tour du lịch Thái Lan do có lo lắng về sự bất an của mình.
Trong khi đó, Tổng cục Du lịch và Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan cho biết vẫn đang theo sát diễn biến và sẵn sàng hỗ trợ bất cứ công dân Việt Nam nào tại Thái Lan cần giúp đỡ.
Dù đã lên lịch, đặt vé máy bay và khách sạn cho 70 nhân viên đi du lịch Thái Lan vào ngày 19 tháng 9 tới.
Nhưng công ty SETA International vẫn phải quyết định hủy tour sau khi biết thông tin về hai vụ đánh bom liên tiếp xảy ra tại Bangkok trong 2 ngày qua. Thì sau.
Khi mà nghe cái ảnh hưởng của hai vụ bom như này kia thì tất nhiên là mọi người trong công ty, những người đã đăng ký thì ai cũng rất là hoang mang, lo lắng. Và sau khi bàn bạc thì chúng tôi đã quyết định là hủy tour Thái Lan vì là nó ảnh hưởng đến cái sự bất an của mọi người. Ghi nhận tại các công ty lữ hành sáng ngày 19 tháng 8 cho thấy, khá nhiều du khách đã gọi đến hủy tour đi Thái Lan.
Đối với các du khách có ý định hủy tour, doanh nghiệp lữ hành này cho biết hoàn toàn ủng hộ và tôn trọng ý kiến khách hàng.
Đồng thời tư vấn cho khách hàng chuyển sang các tour tương đương tại các địa điểm du lịch khác như nội địa hoặc qua các nước như Singapore, Malaysia.
Bản thân công ty cũng đang có khoảng 300 khách bên Thái Lan.
An toàn cho du khách, công ty cũng đã chủ động điều chỉnh lịch trình, đồng thời phối hợp chặt chẽ với đại diện ngoại giao tại Thái Lan để ứng phó trong các trường hợp khẩn cấp.
Một là những khu đông người ở Bangkok, thì những cái đó là những cái mà chúng tôi cũng cho các hướng dẫn viên và yêu cầu là phía đối tác là tránh xa những vùng đó.
Tất nhiên là vẫn phải đảm bảo các hành trình tour đầy đủ. Ví dụ như tour tham quan ở Pattaya có thể tăng thêm một ngày ở Pattaya.
Chương trình tour của chúng tôi có một cái là đi du thuyền trên sông Chao Phraya thì chúng tôi đã thay đổi bằng một tuyến khác.
Không cho khách tham quan vào những tuyến đó.
Bên cạnh số khách ồ ạt hủy tour thì vẫn có những du khách quyết định tiếp tục du lịch Thái Lan theo lộ trình sẵn có.
Mình cũng được biết là chính phủ Thái Lan đã vào cuộc, như thế thì mình cũng phần nào yên tâm.
Cộng thêm nữa, công ty du lịch cũng đưa ra một cái thông tin là nâng cái mức bảo hiểm du lịch lên đến tỷ tỷ gì đấy.
Ra là mình cũng lấy cái đấy làm cái.
Yên tâm hơn. Theo dõi sát sao sự kiện du khách Việt Nam tại Thái Lan trong 2 ngày qua.
Tổng cục Du lịch cho biết hiện có một du khách Việt Nam bị thương nhẹ và đã được đại diện ngoại giao Việt Nam tới thăm hỏi.
Tổng cục Du lịch cũng đã có sự chỉ đạo tới các công ty lữ hành đảm bảo an toàn cao nhất cho du khách trong bất kỳ trường hợp nào.
Dù là khách đang ở Thái Lan hay khách muốn bay sang Thái Lan thời gian tới.
Hễ có những cái vấn đề gì nảy sinh ấy, thì chúng tôi cũng khuyến nghị là liên lạc với các cái cơ quan chức năng của bạn.
Cái đối tác mà công ty du lịch của mình ký hợp đồng với lại bạn.
Thứ hai nữa là cái cơ quan ngoại giao của Việt Nam, cơ quan đại diện Việt Nam ở Thái Lan.
Thế và về phía công ty lữ hành gửi khách ấy, thì là đã phải thông tin trước, thông tin trước cho khách.
Công dân Việt Nam tại Thái Lan nếu có yêu cầu hỗ trợ có thể liên lạc với Tổng đài Bảo hộ Công dân 84981.
Hoặc đường dây nóng 6689 89 66 653 của Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan để được giúp đỡ.